Trong chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Điện Biên, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng và đoàn công tác Trung ương đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã ghi nhận và đánh giá cao sự cố gắng của tỉnh trong điều kiện còn nhiều khó khăn.
Đã đạt được nhiều kết quả khả quan trong phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh địa phương, nhất là con số giảm nghèo, cận nghèo.
Những tiến bộ trong thu ngân sách, phát triển du lịch, thu ngân sách, giữ gìn an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Thủ tướng bày tỏ sự quan tâm đặc biệt đến công tác xóa đói giảm nghèo của địa phương.
Trên cơ sở những phân tích tại buổi làm việc, Thủ tướng đề nghị cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân của tỉnh nâng cao hơn nữa tinh thần trách nhiệm.
Phải coi xóa đói giảm nghèo tiếp tục là nhiệm vụ chính trị của cả chính quyền và nhân dân.
Để làm được điều đó, địa phương cần nâng cao năng lực, giao quyền cho người dân về xóa đói giảm nghèo, trước hết là giao đất, giao rừng.
Nâng cao dân trí thông qua việc quan tâm đến giáo dục đào tạo, tạo đột phá trong phát triển du lịch, nông lâm nghiệp, đẩy mạnh kinh tế cửa khẩu.
Xúc tiến thương mại, đầu tư có trọng tâm, trọng điểm, quản lý tốt đầu tư, liên kết vùng, kết hợp với bảo đảm và giữ vững an ninh quốc phòng.
An ninh biên giới, tôn giáo, khối đại đoàn kết dân tộc, mối quan hệ tốt với hai nước Lào Trung Quốc.
Đối với những kiến nghị của tỉnh, Thủ tướng Chính phủ đã ghi nhận và hứa sẽ xem xét trong thời gian tới.
Trong đó, Thủ tướng đồng ý chủ trương đầu tư bệnh viện huyện Nậm Pồ trong thời gian sớm nhất.
Về lâu dài, nhất trí đầu tư tuyến đường vào trung tâm huyện Nậm Pồ và nâng cấp cảng hàng không Điện Biên.